Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo từ ngày mai, vùng hội tụ gió gây mưa cho khu vực Bắc Bộ sẽ suy yếu.
nên thời tiết ở phía Đông Bắc Bộ chủ yếu là có mưa vài nơi về đêm.
Còn ban ngày thì sẽ có nắng.
với nhiệt độ trên khu vực có xu hướng tăng nhẹ.
Cao nhất ngày mai từ 27 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau 2 ngày tiếp theo, mưa dứt và nhiệt độ sẽ nhích lên khoảng 1 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có thời tiết tương đồng với khu vực phía Đông.
cả về hình thái và nhiệt độ.
Trong đêm nay và đêm mai, mưa chỉ xảy ra ở một vài nơi.
Sau đó sang 2 ngày tiếp theo, mưa dứt, trời có nắng nhẹ.
Với nhiệt độ trưa chiều trong 3 ngày tới ở hầu khắp các nơi trên khu vực.
Đều không vượt quá mức là 31 độ.
Đối với khu vực Trung Bộ, do cũng chịu ảnh hưởng của áp cao lục địa tăng cường yếu từ phía Bắc.
Cùng với hoạt động của đới gió đông trên cao.
Nên dự báo từ đêm nay và vài ngày tiếp theo.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
với nhiệt độ cao nhất ở khu vực này phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Với khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Cũng phổ biến là có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ thì có mưa vừa mưa to.
Riêng phía Nam có mưa rông vài nơi vào chiều tối và đêm.
ngày có nắng, với nhiệt độ sẽ tăng dần ở phần phía Bắc đến phía Nam.
Cao nhất từ 30 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Thời tiết tiếp tục có mưa rào và dông vài nơi.
với thời điểm mưa xảy ra từ khoảng chiều tối và tối.
Nên nhiệt độ ít biến động.
Tiết trời se lạnh về đêm và sáng sớm.
Còn nhiệt độ trưa chiều trên khu vực này.
Trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Cũng có mưa rào và rông xảy ra trong khoảng chiều tối và tối.
Trong 3 ngày tới.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn, gió nhẹ.
Trưa chiều oi bức.
với mức nhiệt cao nhất là từ ba mươi một đến ba mươi bốn độ
có nơi còn cao hơn